Tiếp tục các hoạt động tại Hà Lan, ngày 9 tháng 7 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tiếp lãnh đạo Liên minh Doanh nghiệp châu Âu ASEAN.
Tiếp tập đoàn Vamet của Áo, tiếp phòng thương mại Hà Lan Việt Nam và thăm, nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán, cộng đồng người Việt tại Hà Lan.
Tại buổi tiếp lãnh đạo Liên minh Doanh nghiệp châu Âu ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò của liên minh trong việc kết nối các doanh nghiệp hai khu vực.
Đặc biệt là tư vấn, hỗ trợ các doanh nghiệp châu Âu hợp tác với khu vực Đông Nam Á.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp EU đầu tư vào Việt Nam trong lĩnh vực cơ sở hạ tầng, công nghiệp phụ trợ, công nghệ cao.
Ứng phó và thích ứng với biến đổi khí hậu, năng lượng tái tạo và môi trường.
Về phần mình, lãnh đạo Liên minh Doanh nghiệp châu Âu ASEAN cho biết, liên minh đã và đang kết nạp thành viên gồm các tập đoàn đa quốc gia trong các lĩnh vực tài chính.
Logistics, tự động hóa, nông nghiệp, dầu khí, y tế là những lĩnh vực mà Việt Nam còn nhiều dư địa hợp tác và ủng hộ việc sớm ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Nhằm tạo động lực mới cho hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và EU phát triển mạnh mẽ.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức làm việc tại Hà Lan, chiều ngày 9 tháng 7 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc tiếp Chủ tịch.
Kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Valmet của Áo.
Thủ tướng đánh giá cao hoạt động của Vamed trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, y tế và chất lượng cuộc sống tại nhiều nước trên thế giới.
Nhằm hiện đại hóa hệ thống bệnh viện tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Vamed tiếp tục đồng hành, hỗ trợ ngành y tế Việt Nam thực hiện tốt các dự án mới trong thời gian tới.
Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Vamet khẳng định Vamet sẽ tiếp tục hợp tác tích cực với các bộ ngành liên quan của Việt Nam nhằm tìm kiếm các nguồn vốn hỗ trợ, các trang thiết bị phù hợp cho Việt Nam.
Tại cuộc tiếp ban lãnh đạo Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò cầu nối của Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam thời gian qua, góp phần rất tích cực vào việc hỗ trợ, tư vấn hợp tác giữa các doanh nghiệp hai nước.
Qua đó thúc đẩy thương mại và đầu tư.
Thủ tướng đề nghị Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam thúc đẩy các doanh nghiệp Hà Lan tăng cường trao đổi thương mại, đầu tư, du lịch với Việt Nam, đặc biệt là tổ chức các đoàn doanh nghiệp Hà Lan sang Việt Nam khảo sát, tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh.
Lãnh đạo Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam khẳng định sẽ tiếp tục phát huy vai trò cầu nối doanh nghiệp hai nước, phát triển quan hệ hữu nghị Việt Nam Hà Lan và góp phần phát triển kinh tế xã hội ở Việt Nam.
Tối ngày 9 tháng 7.
Theo giờ địa phương, tức rạng sáng ngày 10 tháng 7 theo giờ Hà Nội, tại thủ đô hành chính La Hay, Den Haag, Vương quốc Hà Lan, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đã đến thăm và cắt băng khánh thành trụ sở mới của Đại sứ quán Việt Nam tại Hà Lan và nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên đại sứ quán và đông đảo đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập tại đây.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng đánh giá cao vai trò của cộng đồng người Việt Nam tại Hà Lan trong việc góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước trên tinh thần đối tác chiến lược và mong muốn cộng đồng người Việt nơi đây tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết, giúp đỡ nhau trong cuộc sống, giữ gìn truyền thống, bản sắc văn hóa dân tộc.
Thủ tướng cũng mong muốn Đại sứ quán Việt Nam tại Hà Lan tiếp tục làm tốt công tác được Đảng, Nhà nước giao phó, góp phần tích cực vào việc củng cố và tăng cường quan hệ hai nước.